Tại Bình Dương, kiểm tra một kho hàng trong khu dân cư ở thị xã Dĩ An, lực lượng liên ngành phát hiện và thu giữ hơn 6.000 ba lô, túi xách các loại không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng là ông Lê Văn Tuấn, 29 tuổi, quê Thanh Hóa, không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số lượng hàng hóa trên.
Hiện lực lượng liên ngành đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ lô hàng nói trên để tiếp tục điều tra làm rõ.